Phó Thủ tướng yêu cầu các đơn vị thi công tập trung đẩy nhanh tiến độ để kết nối các đoạn còn lại của toàn hệ thống đường cao tốc Bắc Nam.
Phó Thủ tướng lưu ý tỉnh Quảng Nam, chủ đầu tư cùng các đơn vị thi công, giám sát đặc biệt chú ý chất lượng công trình, bảo đảm làm mẫu cho các đoạn còn lại của tuyến cao tốc Bắc Nam, đi liền với đó là việc bảo đảm khối lượng, tiến độ theo yêu cầu.

Đơn vị thi công và nhắc nhở quá trình thi công phải tuyệt đối bảo đảm an toàn cho người lao động và người dân vùng dự án.